Tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố quyết định thành lập Bảo tàng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tới dự có các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng các đồng chí nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các ban ngành đoàn thể.
Bảo tàng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam được thành lập đúng vào dịp cả nước vui mừng kỷ niệm 45 năm.
Giải phóng miền Nam và 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bảo tàng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam là sự tri ân, kế thừa, tiếp thu, phát huy thành quả công sức.
Của các đồng chí lãnh đạo mặt trận qua các thời kỳ, đáp ứng tâm tư, nguyện vọng của nhiều thế hệ cán bộ mặt trận.
Việc giới thiệu các hiện vật trưng bày tại bảo tàng sẽ giúp cho người tham quan hiểu đầy đủ và sâu sắc hơn.
Tự hào về truyền thống vẻ vang của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng thời ý thức được trách nhiệm trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng tại buổi lễ, bảo tàng đã đón nhận 318 tài liệu hiện vật quý do các đơn vị cá nhân trao tặng.